Có thể nói rằng thảm họa động đất vừa qua tại biên giới Thổ Nhĩ Kỳ Syria không chỉ gây ra thiệt hại to lớn về người và của đối với hai quốc gia này.
Mà còn kéo theo những nguy cơ bùng phát của dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm bởi nguồn thực phẩm và nước sinh hoạt không đảm bảo an toàn.
Những người sống sót trong khu vực động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri đang lo sợ dịch bệnh và ô nhiễm, nhất là trong điều kiện thiếu nhà vệ sinh ở đây.
Vấn đề này ngày càng trở nên tồi tệ hơn và bị đe dọa bởi thảm họa sức khỏe, sự lây lan của vi trùng, bệnh tật và dịch bệnh như dịch tả.
Trong bối cảnh này, Tổ chức Y tế Thế giới WHO và nhiều tổ chức quốc tế đã gửi hàng chục tấn hàng cứu trợ gồm thực phẩm, thuốc men tới các vùng bị ảnh hưởng nhằm hỗ trợ người dân.
WHO cũng ủng hộ việc Mỹ nới lỏng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Syri trong 180 ngày để hỗ trợ nước này khắc phục hậu quả thiên tai.
trước đó syri đã cho phép chuyển hàng cứu trợ nhân dân
Cho phép chuyển hàng cứu trợ nhân đạo tới các khu vực bị ảnh hưởng hiện thuộc quyền kiểm soát của phe đối lập.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng xúc tiến mở thêm hai tuyến đường cứu trợ mới đến các địa phương của Syri.